Xin chào quý vị, quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ bé gái có đinh trên đầu, nhập viện trong tình trạng hôn mê đã khiến dư luận bàng hoàng.
Mới đây, trong bài viết được đăng tải trên VTC News với tiêu đề.
Bé gái 3 tuổi có đinh trong đầu, tạm giữ người mẹ và tình nhân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết, công an đã tạm giữ mẹ của bé DNA và người tình.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất, người tình của mẹ cháu A sinh năm 1992.
Làm nghề thợ mộc, trú tại xã Thạch Hòa, chưa lập gia đình và chưa có tiền án tiền sự.
Ngay sau khi nhận được thông tin từ Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất về việc cháu A nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Có nhiều đinh trong đầu. Chúng tôi chỉ đạo công an điều tra.
Hiện công an huyện đã có báo cáo gửi.
Công an thành phố, chính quyền xã Canh Nậu cũng đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình ông nội của cháu A 10 triệu đồng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất thông tin thêm.
Trước đó có thông tin chính thức về việc tạm giữ người mẹ, dẫn nguồn theo soha.vn.
Trong bài viết đăng tải trưa 19 tháng 1, trước thông tin trên mạng xã hội cho rằng công an đang tạm giữ mẹ cháu.
Vị lãnh đạo công an huyện Thạch Thất cũng cho biết, đơn vị đã tiến hành lấy lời khai của chị Nguyễn Thị L.
hai mươi bảy tuổi mẹ cháu
Và những người hàng xóm, người liên quan đến vụ việc.
Đây là vụ việc nhạy cảm.
Quá trình điều tra phải tiến hành qua các bước.
Đơn vị đã có báo cáo lên ban giám đốc Công an tp Hà Nội.
Và có sự hỗ trợ của phòng hình sự Công an tp Hà Nội trong quá trình điều tra vụ việc.
Đến nay, lực lượng chức năng cơ bản đã nắm được các thông tin.
Cùng với đó, một vị lãnh đạo công an thành phố Hà Nội cho biết đang điều tra làm rõ sự việc trên.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội được giao chủ trì.
Điều tra sự việc để đưa ra kết luận nhanh chóng, chính xác.
Đáng nói, cháu DNA đã từng nhiều lần nhập viện trong vòng 3 tháng qua.
Người bác bên nội cháu A cho biết, trong những tháng gần đây, cháu đã phải nhập viện 4 lần.
Khi mẹ cháu đón cháu đi thì bắt đầu xảy ra sự việc.
Lần đầu tiên cháu có dị vật trong mũi, nhưng mẹ cháu bảo cháu bị bệnh lý.
Lần thứ hai tôi nhận được tin nhắn là cháu bị ngộ độc phải đưa lên bệnh viện Thạch Thất.
Sau đó cháu được đưa lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tôi đã gọi điện cho bác sĩ vì muốn làm rõ tại sao cháu lại ngộ độc thuốc sâu.
Một đứa trẻ không thể uống thuốc sâu được như thế.
Lần thứ ba, sau khi ra viện được 15 ngày, cháu lại tiếp tục có 3 chiếc đinh trong bụng.
Và ngày hôm qua, khi tôi đi làm về lại nhận được thông tin cháu có 9 chiếc đinh trên đầu.
Bác sĩ cũng cho biết vết thương này đã rất lâu rồi.
Do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng kèm với dấu hiệu bất thường.
Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất sau khi tiếp nhận bé A đã chuyển bệnh nhi lên tuyến trên.
Là Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đồng thời báo cho công an huyện Thạch Thất để vào cuộc điều tra làm rõ.
Bên cạnh đó, theo thông tin mới nhất đăng tải trên báo điện tử VTC sáng 19 tháng 1.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội đã cung cấp thông tin về sức khỏe bé gái 3 tuổi có đinh trong đầu.
Cụ thể, sáng 19 tháng 1, bà Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Tình trạng của bệnh nhi ở Thạch Thất, Hà Nội vẫn rất nặng.
Bệnh nhân vẫn đang hồi sức tích cực tại khoa hồi sức tích cực nhi.
Về gia cảnh của bé, ông Nguyễn Trung Chi, Chủ tịch UBND xã Canh Nậu Thạch Thất cho hay.
Cháu A là con của chị NTL, 27 tuổi, ở xã Canh Nậu và anh DHT, 38 tuổi, cùng xã.
Tuy nhiên, hai người này mới ly hôn.
Bố mẹ của cháu có ba người con.
Sau khi vợ chồng ly dị, hai con lớn ở với bố, còn cháu A ở với mẹ.
Quá trình sinh sống trên địa bàn, mẹ cháu đưa cháu đi thuê trọ ở xã khác trong huyện.
Ông Chi thông tin.
Trước đó, nhận điện thoại của bệnh viện báo cháu gái nguy kịch.
Ông Đỗ Hữu Chức, 68 tuổi, trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội, tức tốc lên bệnh viện Xanh Pôn.
Bé Đỗ Ngọc A, 3 tuổi, đang được điều trị tích cực tại khoa hồi sức cấp cứu nhi.
Ông Chức kể, con trai là anh Đỗ Văn Trờ và chị Nguyễn Thị L đã lập gia đình được hơn 10 năm nay.
Hai vợ chồng đến với nhau không xuất phát từ tình yêu.
Mà do mai mối, do anh Chờ không được nhanh nhẹn nên chị L cáng đáng trụ cột gia đình.
Cả hai sinh được ba người con, cháu A là con út.
Cuộc sống không có xung đột.
Tuy nhiên tháng 2 năm 2021, L bỏ đi để các con lại cho ông bà nuôi.
L bỏ đi biệt tăm một tháng, gia đình tôi liên lạc mọi cách nhưng không được.
Sau đó tôi phải nhờ hết các kênh thông tin mới tìm được con bé về nhà.
Ông Chức kể.
Ngày L quay về, các thành viên trong gia đình đều bức xúc.
Nhưng ông Chức khuyên mọi người cần bình tĩnh để giải quyết mọi chuyện.
Dần dà ông bỏ qua những lỗi lầm của con dâu để hai vợ chồng ông Chờ được về với nhau, chăm sóc con cái.
Tuy nhiên, khi quay lại chung sống với nhau được một thời gian, chị L vẫn gửi đơn ly hôn ra tòa.
Mặc dù gia đình nhà nội khuyên can, nhưng chị nhất quyết dứt áo ra đi do chồng không làm ra tiền.
Sau ly hôn, hai con gái lớn ở với bố và ông bà nội, còn A sống với mẹ.
Kể từ ngày đó.
Gia đình ông Chức liên tục nhận tin dữ về việc bé A 4 lần nhập viện.
Lúc thì bé nuốt đinh, có dị vật ở mũi, sau lại uống nhầm thuốc trừ sâu, gãy tay.
Trong những lần nhập viện trước, tôi đều chăm sóc cháu.
Sau xuất viện, tôi cũng đưa cháu về nhà chăm sóc.
Đến khi khỏe mẹ nó mới đón về, ông Chức nói.
Những lần trước cháu nhập viện, ông đều bỏ qua, không muốn truy cứu.
Tuy nhiên, lần này ông mong muốn các cơ quan chức năng sớm vào cuộc điều tra.
Làm rõ nguyên nhân bé A hôn mê sâu, có 9 dị vật nghi là đinh trên đầu.
Con mới có 3 tuổi mà bị tới 9 cái đinh vào đầu là quá bất thường.
Không thể chấp nhận được.
Dù sự việc có như nào, tôi cũng mong muốn các cơ quan chức năng sớm điều tra, làm rõ sự việc.
Ông Chức bức xúc nói.
Ông cho hay, lần gặp cháu A gần nhất là cách đây hơn một tháng.
Khi đó bé không có biểu hiện gì khác biệt.
Từ trưa tới giờ tôi chưa ăn gì vào bụng.
Nghe tin cháu Nghi.
Bị đinh đâm vào đầu.
Tôi rụng rời chân tay.
Người đàn ông 68 tuổi chia sẻ.
Một số người thân cho biết.
Mẹ bé A đang làm việc với công an.
Và hiện vẫn chưa trở về để chăm con.
Trước đó, ông Vương Trung Kiên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất thông tin.
Chiều tối ngày 17 tháng 1, khoa cấp cứu của bệnh viện tiếp nhận một bệnh nhi 3 tuổi nhập viện trong tình trạng hôn mê và sốc phản vệ.
Trong quá trình kiểm tra thăm khám, các bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé đã được bó bột trong 2 tuần.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị viêm màng não nên chuyển bé lên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Theo ông Kiên, Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn đã tiến hành chụp cắt lớp dựng hình, nhận thấy có những hình ảnh giống những đinh gỗ ở đầu, tổng cộng 9 cái.
Cách đây 2 tháng, bé A cũng từng phải nhập viện vì ngộ độc thuốc trừ sâu.
Công an huyện Thạch Thất cho biết, đơn vị đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ điều tra vụ việc bé gái 3 tuổi nghi bị đối xử tàn độc.
Chúng tôi đang khẩn trương.
Làm rõ bản chất vấn đề, xem có đúng là có hành vi cố ý gây thương tích không. Khi nào có kết luận đơn vị sẽ thông tin cụ thể sau.
Vị lãnh đạo nói và cho biết cơ quan chức năng đã mời một số người lên làm việc để thu thập thông tin, tìm hiểu vụ việc.
Thưa quý vị, những vụ việc liên quan đến trẻ bị đối xử tàn độc liên tiếp xảy ra thời gian gần đây, với mức độ vô cùng nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tính mạng và dẫn đến những hậu quả thương tâm.
Đây là hồi chuông cảnh tỉnh mạnh mẽ đến.
Các cơ quan chức năng có liên quan về sự an toàn của trẻ, những đối tượng không thể tự bảo vệ bản thân và nói lên tiếng nói của mình.
Hy vọng vụ việc sẽ được làm sáng tỏ và những hành vi trái đạo đức và pháp luật nếu có sẽ được xử lý đúng người đúng tội.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất liên quan đến tình trạng sức khỏe của cháu A, cũng như diễn biến điều tra vụ việc.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.